AP dẫn một nguồn tin giấu tên cho biết vào sáng nay, quân đội Mỹ đã thực hiện thêm vụ không kích nhằm vào cơ sở do phong trào Houthi kiểm soát ở Yemen.
Vụ tấn công diễn ra sau vụ không kích mà Anh và Mỹ đã thực hiện một ngày trước đó và ngay sau khi Tổng thống Joe Biden lên tiếng cảnh báo sẽ thực hiện các cuộc tấn công mới nhằm vào Houthi ở Yemen nếu như lực lượng này vẫn còn tiếp tục tấn công các tàu thuyền thương mại ở Biển Đỏ.
Một nguồn tin đã tiết lộ một số thông tin về vụ không kích mà Mỹ và Anh thực hiện một ngày trước đó, cho biết có tổng cộng 28 địa điểm ở Yemen bị tấn công và các cuộc không kích đã đánh trúng hơn 60 mục tiêu.
Tuy nhiên, Mỹ đã xác định được thêm một địa điểm radar, coi đây là mối đe dọa đối với giao thông hàng hải.
Trước đó, Hải quân Mỹ cảnh báo toàn bộ tàu mang cờ nước này tránh xa khu vực quanh Yemen, Biển Đỏ và Vịnh Aden trong 72 giờ sau khi Washington và London thực hiện hàng loạt vụ không kích.
Nhằm vào lực lượng Houthi.
Hiện có nhiều lo ngại xung đột sẽ lan rộng tại khu vực này, ngoài xung đột giữa Hamas, Israel tại dải Gaza, khi Houthi tuyên bố sẽ đáp trả các cuộc không kích do Mỹ dẫn đầu.
Và Washington tuyên bố sẵn sàng giải pháp quân sự để bảo đảm an ninh trên Biển Đỏ và tự do thương mại hàng hải.
Trong khi đó cùng ngày, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell đã bày tỏ hoan nghênh việc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thông qua nghị quyết 2722 ngày 10 tháng 1 nhằm lên án mạnh mẽ các cuộc tấn công của Houthi vào hoạt động vận chuyển trên Biển Đỏ.
EU kêu gọi Houthi kiềm chế để tránh leo thang hơn nữa căng thẳng trên Biển Đỏ và khu vực rộng lớn hơn.